Sau khi tiếp nhận tin báo, các trinh sát hình sự công an huyện Chơn Thành đã nhanh chóng.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, khẩn trương vào cuộc.
Tuy nhiên, thời điểm xảy ra vụ cướp trên đoạn đường rất vắng.
Ngoài lời khai của bị hại, các trinh sát không có nhiều thông tin manh mối về vụ cướp.
Tập trung rà soát hết các số đối tượng nổi và số đối tượng nghiện ma túy.
Ở trong địa bàn xã Minh Hưng, Minh Long và thị trấn Thành.
Quá trình rà soát thì đến ngày 22, sáng ngày 22 nổi lên đối tượng Lê Văn Tuấn, sinh năm 2001.
Hộ khẩu thường trú là tổ 4 ấp 5 xã Minh Long, huyện Chơn Thành.
Đối tượng này thì là nghiện ma túy.
Kết nối các thông tin liên quan đến đối tượng tên là Tuấn.
Các trinh sát phát hiện đối tượng này có nhiều bất minh về thời gian trong thời điểm xảy ra vụ cướp.
Mất một tuần dòng dã lần theo các manh mối.
Các trinh sát đã xác định được đối tượng đang có mặt tại thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Dạng sáng ngày 30 Tết, tổ công tác của công an huyện Chơn Thành.
Đã được sự hỗ trợ.
Của công an sở tại tiếp cận và bắt giữ được Tuấn.
Khi đối tượng này đang có mặt trong một quán cà phê cùng với chiếc xe là tang vật của vụ cướp.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai nhận do ma túy và nghiện game, lười lao động, không có tiền tiêu xài.
Đối tượng đã chặn đường cướp xe mô tô, con dao hung khí gây án được Tuấn mua chuẩn bị từ trước.
Việc nhanh chóng điều tra làm rõ, bắt giữ thủ phạm, thu hồi tài sản cho người bị hại.
Ngay trước thềm năm mới của công an huyện Chơn Thành đã và đang củng cố thêm.
Lòng tin yêu của người dân với lực lượng công an.
Trong khi đó tại Cà Mau, một số đối tượng thanh niên có hành vi tụ tập gây mất trật tự an toàn giao thông.
Trên tuyến đường Xuyên Á, đoạn thuộc khu vực xã Hồ Thị Kỷ, huyện Thới Bình.
Đã bị lực lượng cảnh sát trật tự, cảnh sát 113 công an tỉnh Cà Mau.
Phối hợp với công an xã Hồ Thị Kỷ nhanh chóng ngăn chặn kịp thời.
Phát hiện lực lượng công an, một số đối tượng liền bỏ trốn.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã mời 7 đối tượng có liên quan về trụ sở để làm việc.
Đồng thời tạm giữ 10 phương tiện ô tô, 10 phương tiện mô tô.
Bước đầu các đối tượng thừa nhận hành vi tụ tập gây mất trật tự an toàn giao thông.
Trong số các phương tiện bị tạm giữ, một số xe đã được thay đổi về kết cấu.
Đặc tính để có thể đạt được tốc độ cao trong thời gian ngắn.
Và tạo ra âm thanh lớn gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Thông tin về việc triệt xóa tụ điểm đá gà.
Tại Cà Mau và bắt giữ các đối tượng đá gà, lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại An Giang.
Sẽ tiếp tục bản tin ngay sau đây.
Thông qua nguồn tin tố giác của quần chúng nhân dân và công tác nắm tình hình.
Công an thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Phối hợp cùng lực lượng chức năng tiến hành bao vây và bắt quả tang nhiều đối tượng.
Đang đá gà ăn tiền tại khoảng đất trống thuộc khu vực khóm 6A.
Tại hiện trường có 17 đối tượng liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền đã bị bắt quả tang.
Tạm giữ 5 con gà, hai cặp cựa.
Kiểm tra tại khu vực đá gà và trên người các đối tượng.
Tổ công tác tạm giữ trên 6 triệu đồng cùng một số vật chứng khác có liên quan.
Được biết, tụ điểm đá gà này thu hút nhiều đối tượng ở địa phương và các địa bàn lân cận.
Đến sát phạt nhau, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự của địa phương.
Tại tỉnh An Giang, nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an huyện Phú Tân đã bất ngờ ập vào bắt quả tang 15 đối tượng.
Đang tổ chức đá gà, lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại ấp Phú Quới, xã Phú An.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 11 xe mô tô, hai con gà đá, một cân đồng hồ.
Hai bộ cựa sắt, hai bộ xí ngầu và gần 2 triệu đồng.
Khám xét trên người các đối tượng, lực lượng chức năng còn thu giữ trên 5 triệu đồng tiền mặt.
Và 10 điện thoại di động các loại.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Phú Tân tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Vâng, thưa quý vị, có thể thấy rằng cờ bạc là loại tệ nạn diễn ra nhiều trong dịp lễ.
Chỉ trong một thời gian ngắn, thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ Tết.
Lực lượng công an Khánh Hòa đã liên tiếp phát hiện, triệt phá nhiều tụ điểm cờ bạc dưới nhiều hình thức.
Tạm giữ và xử lý nhiều đối tượng tham gia.
Vào tối 11 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ của Công an Khánh Hòa.
Công an thành phố Nha Trang đã bất ngờ đột kích hơn 10.
Địa điểm có biểu hiện nghi vấn tổ chức cá độ bóng đá qua mạng trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Tạm giữ tại hiện trường khoảng 40 đối tượng có biểu hiện tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng.
Thu giữ hơn 200 triệu đồng, 35 TV, 35 xe máy, 31 bộ máy tính và các tài liệu có liên quan.
Thực hiện mệnh lệnh tấn công trấn áp tội phạm của ban giám đốc.
Thì phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp cùng công an Nha Trang.
Cũng như công an các địa phương tăng cường tổ chức các chiến dịch truy quét, kiểm tra và bắt giữ các đối tượng tổ chức các loại hình đánh bạc.
Điển hình như là công an phòng cảnh sát hình sự đã cùng công an thành phố Nha Trang tiến hành kiểm tra hơn 10 điểm tổ chức cá độ bóng đá.
Tại khu vực đường Lê Hồng Phong, thành phố Nha Trang.
Qua đó đã bắt kiểm tra xử lý hàng chục đối tượng và tiếp tục điều tra mở rộng truy xét những đối tượng cầm đầu.
Chủ mưu tổ chức những hoạt động đánh bạc này.
Trước đó vào ngày 17 tháng 12 năm 2019, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Công an thành phố Nha Trang.
Đã triệt phá một sới bạc quy mô lớn tại xã Vĩnh Thạnh, thành phố Nha Trang.
Bắt quả tang 56 người đang tham gia sát phạt nhau bằng hình thức sóc đĩa, thu giữ khoảng 500 triệu đồng, hơn 40 xe máy.
Đây là tụ điểm đánh bạc mới xuất hiện, chọn địa điểm vắng vẻ xung quanh là đồng ruộng.
Chỉ có một con đường độc đạo với nhiều chốt cảnh giới.
Sới bạc này hoạt động liên tục từ trưa đến khuya hàng ngày, thu hút nhiều con bạc ở nhiều địa phương đến tham gia.
Tại thành phố Nha Trang và thành phố Cam Ranh thì lực lượng công an hai địa phương này đã liên tiếp triệt phá.
Những tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà với hàng chục đối tượng tham gia.